Do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Từ ngày mai, ngày 13 tháng 7, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Tiếp tục có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài trong nhiều ngày.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 36 độ C.
Có nơi trên 36 độ C, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 40.
Miền Trung tuần tới tiếp tục nắng nóng, nhiệt độ từ 36 đến 39 độ C.
Một số huyện vùng núi phía Tây như Tương Dương, Con Cuông, Nghệ An, nhiệt độ có thể trên 39 độ C.
Do nắng nóng gay gắt và có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nên gia tăng nguy cơ xảy ra cháy nổ ở các khu vực đông dân cư và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Khi người dân tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.